Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc tổ chức hội nghị về chính sách phát triển toàn diện trẻ em.
Đây là sự kiện quan trọng thiết thực kỷ niệm 30 năm thực hiện Công ước về quyền trẻ em và bảo đảm những cam kết chung về thực thi quyền trẻ em ở Việt Nam.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Qua 3 thập kỷ kể từ khi Công ước được phê chuẩn, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu trong thúc đẩy và bảo vệ quyền trẻ em.
Tuy nhiên vẫn còn những bất cập, hạn chế trong quá trình triển khai thực hiện, trong đó có trách nhiệm của việc tổ chức thực hiện.
Đặc biệt đối với nguyên tắc không phân biệt đối xử, hiện Việt Nam mới chỉ đang quan tâm đến trẻ em dân tộc thiểu số.
Điều này là chưa đủ, cần bảo đảm sự bình đẳng và không trẻ em nào bị bỏ lại phía sau.
Ngoài ra, nguyên tắc về độ tuổi của trẻ em cần được xem xét khi lứa tuổi từ 16 đến 17 đang là mục tiêu bị xâm hại và việc bảo vệ trẻ em cần được tăng cường ở cấp cộng đồng.